Thức này. Thưa quý vị và các bạn, sau gần 2 tháng kiên trì theo dõi, Công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang đối tượng là Hồ Như Hưng, 49 tuổi, thường trú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại tỉnh Đồng Nai khi đang thực hiện hành vi giải đinh trên quốc lộ 51, đoạn qua địa bàn phường Tam Phước.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng sửa xe do Hưng làm chủ tại tổ 2 khu phố Long Đức 3, phường Tam Phước, cơ quan công an đã phát hiện một bịch ni lông có chứa nhiều đinh bằng tôn giống hình thoi.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hưng thừa nhận đã mua tôn ở các cửa hàng phế liệu rồi dùng kéo cắt, sau đó mang ra quốc lộ 51 đoạn qua địa bàn phường Tam Phước để giải, nhằm để xe gắn máy đi qua, cán vào đinh sẽ được vá hoặc là thay ruột.
Mỗi ngày Hưng giải từ 20 đến 50 đinh và đã nhiều lần thực hiện hành vi trên.
Được biết, quốc lộ 51 đoạn qua địa bàn phường Tam Phước trong thời gian vừa qua liên tục xuất hiện nạn giải đinh, nhất là vào những dịp nghỉ lễ Tết.
Khi người dân tham gia giao thông nhiều, lực lượng chức năng ở địa phương đã nhiều lần hút được cả gần 1 kg đinh mỗi ngày.
Hành vi giải đinh trên đường không chỉ hủy hoại tài sản mà còn đe dọa đến tính mạng của người tham gia giao thông, bị xã hội lên án.
Song nhiều đối tượng vẫn vì lợi ích trước mắt mà đánh mất đi đạo đức và lương tâm của con người.
Xin được chuyển sang một thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay tại tượng đài Lý Thái Tổ, Hà Nội.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức sự kiện đi bộ kêu gọi toàn dân đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Tham dự chương trình có đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đại diện các bộ ngành Trung ương và thành phố Hà Nội.
Cùng hơn 3.000 học sinh lớp 1, các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh cùng với một số nghệ sĩ nổi tiếng và đông đảo người dân thành phố Hà Nội.
Sự kiện nhằm thực hiện mục tiêu đến năm 2000.
Trên 80% trẻ em được đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện như đã đặt ra trong chỉ thị 04 CTTG ngày 19 tháng 1 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại chương trình, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia bày tỏ mong muốn.
Các cháu học sinh trên cả nước tích cực học tập, tìm hiểu, thực hành để nắm vững và tuân thủ các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Xây dựng cho mình những giá trị văn hóa giao thông an toàn.
Làm hành trang cùng các cháu đi đến tương lai. Đồng thời, phát động và kêu gọi các bậc ông bà, cha mẹ, tất cả mọi người cùng cam kết thực hiện đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Trong khuôn khổ sự kiện, các đại biểu đã đi bộ đồng hành quanh Hồ Gươm và ký cam kết chấp hành đội mũ bảo hiểm cho con em mình. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lại Thị Nhàn, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Có sống mũi lõm, dái tay vuông và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Vũ Đình Bằng, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Nam Định.
Là đối tượng Ninh Thị Lan, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại số 33 Bến Ngự, phường Phan Đình Phùng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m57, sống mũi hơi lõm và có sẹo chấm cách 4 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667. Hoặc.
Quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện